Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thủy Tiên, sinh năm 1999.
Chú tại tỉnh Quảng Trị, tạm trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, đã có hành vi lừa bán vaccine COVID-19 để chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Tiên đã đưa ra thông tin giả là Tiên có nhiều mối quan hệ xã hội và có vaccine covid mười chín.
Tiên đặt vấn đề sẽ bán 5 triệu đồng mỗi liều vaccine.
Hai người phụ nữ tại thành phố Huế đã nhiều lần chuyển cho Tiên tổng số tiền hơn 80 triệu đồng.
Sau một thời gian thấy không được tiêm vaccine như Tiên đã hứa, cho nên hai người phụ nữ trên đã trình báo với công an tp Huế.
Ngay sau đó lực lượng công an đã bắt giữ Tiên.
Tại cơ quan công an, Tiên khai nhận còn chiếm đoạt của một trường hợp khác với số tiền là 5 triệu đồng.